Với ý nghĩa thiết thực và nhân văn của mình, qua hơn 2 năm hoạt động, chương trình đã thu hút được sự quan tâm của hàng nghìn người ở mọi lứa tuổi.
Hàng nghìn chậu cây được đổi, hàng chục tấn giấy được thu gom, phân loại, mang đi từ thiện hoặc đưa đến các cơ sở tái chế.
Những ngày đầu ấy là mình chủ yếu hướng tới sinh viên thôi, nhưng mà càng về sau thì mọi người quan tâm rất là nhiều.
Xong rồi các bạn sinh viên trường khác, rồi các em học sinh cấp 1, cấp 2 và các nhân viên văn phòng, thì nói chung là cả cộng đồng luôn.
Thì mọi người càng về sau mọi người càng hưởng ứng ạ. Thì đó là động lực của bọn em để làm những chương trình về sau.
Số lượng giấy rất là nhiều, bọn em đã có rất nhiều cộng tác viên rồi nhưng mà không thể nào mà phân loại hết cùng một lúc được.
Nhưng mà sau khi mà thấy mọi người vui vẻ đến check in rồi chơi trò chơi thì chúng em cảm thấy rất là vui và cảm thấy công việc của mình thật sự là có ý nghĩa.
Tại nơi diễn ra sự kiện hôm nay còn có sự xuất hiện đặc biệt của các em học sinh, phụ huynh và giáo viên trường quốc tế Anh Việt Hà Nội.
Với các em, đây là cơ hội để nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, vun đắp tình yêu với thiên nhiên, cây cỏ.
Cây của con được 10 sao. Con thấy hoạt động này rất hay vì con nghĩ nó có thể rất tốt cho môi trường.
Con đến đây để đổi giấy lấy cây ạ. Con có chọn cây này vì con thấy nó nhìn đáng yêu ạ. Cây này là cây hai sao ạ.
Con muốn lấy cây dâu tây này.
Con muốn để nó nở quả xong rồi để bảo vệ môi trường hơn.
Cây này cũng 2 sào.
Đây là lần đầu tiên trường của con trai tôi tham gia vào sự như thế này và tôi cũng tham gia cùng với cháu.
Thì thật sự tôi nghĩ rằng đây là một hoạt động vô cùng là bổ ích.
Trước tiên là các con sẽ có ý thức về việc tiết kiệm giấy để có thể đi đổi được cái cây xanh như thế này.
Đây là một cái điều mà có thể giúp cho các cháu có ý thức hơn về việc bảo vệ môi trường, tạo ra một cái không gian xanh xung quanh mình.
Tôi nghĩ đây là một cái ý tưởng rất là thú vị.
Con tham gia cuộc thi hiệp sĩ môi trường để con muốn làm cho môi trường sạch đẹp hơn.
Bức tranh con vẽ về những bạn nhỏ đang quét rác, đang nhặt những cái chai lọ để tái chế.
Hay là đang tưới cây, trồng cây và tạo ra những cái môi trường sạch đẹp.
Trong thời gian tới, câu lạc bộ môi trường của Học viện Nông nghiệp dự định sẽ mở rộng hợp tác với các đơn vị bên ngoài.
Để đưa hoạt động ý nghĩa này đến gần hơn nữa với tất cả mọi người.
Và thành tựu đạt được chắc chắn không chỉ dừng lại ở những con số.
Mà sẽ là tình yêu môi trường, ý thức bảo vệ hành tinh xanh ngày càng lan tỏa.
Sáng qua, Hội Chữ thập đỏ thành phố Nha Trang phối hợp với Liên đoàn Lao động thành phố Nha Trang đã tổ chức hiến máu tình nguyện.
Chương trình đã thu hút được 350 giáo viên, công nhân viên ở các trường học trên địa bàn thành phố tham gia.
Dự kiến thu về khoảng 300 đơn vị máu.
Lượng máu sau khi được tiếp nhận sẽ được chuyển về các bệnh viện.
Trên địa bàn tỉnh phục vụ cho công tác điều trị của người dân.
Được biết từ đầu năm đến nay, Hội Chữ thập đỏ thành phố Nha Trang đã vận động thu được khoảng 1.500 đơn vị máu.
Vượt khoảng 300 đơn vị máu so với kế hoạch đề ra.
Đây là đợt vận động hiến máu tình nguyện lần thứ 6 trong năm của hội.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và bây giờ là mục điểm báo.
thưa quý vị bộ dịch vụ hội chữ thập đỏ tp nha trang đã thu hút được khoảng một năm trăm linh đơn vị máu
Đưa ra dự thảo phương án kỳ thi quốc gia năm 2020.
Với hai phương án được đưa ra gồm giữ nguyên như năm 2000.
Hoặc mỗi bài thi tổ hợp có nội dung của ba môn thành phần được.
Nhưng mà được bố trí thành một bài thi hoàn chỉnh và chỉ lấy một đầu điểm để xét tuyển.
Dự thảo này đã nhận được sự quan tâm lớn của đông đảo dư luận.
Báo Công an Nhân dân đã có bài Phương án thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Không nhất thiết là phải đổi mới cái mới đổi.
Ghi nhận ý kiến của nhiều chuyên gia cho rằng.
Những năm gần đây, mỗi năm Bộ Giáo dục và Đào tạo lại đưa ra một phương án thi mới.
Khiến cho trường và thí sinh phải chạy theo nên gây ra tâm lý xáo trộn hoang mang.
Và với kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Dù áp dụng phương thức thi mới nhưng vẫn chưa đánh giá được hiệu quả của phương thức này.
Và không nên đổi liên tục những phương án thi.
Cũng về vấn đề giáo dục, báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay có bài.
Tỷ lệ học sinh khá giỏi quá cao, không phản ánh đúng thực tế.
Bài viết ghi nhận ý kiến của giáo viên phụ huynh cho rằng.
Thực tế hiện nay, tỷ lệ học sinh khá giỏi tại các trường đều rất cao.
Nhưng tỷ lệ này chưa phản ánh đúng thực tế về chất lượng học sinh.
Và thiếu căn cứ khoa học để đánh giá khi mà nhiều trường vẫn đang bị ảnh hưởng từ bệnh thành tích.
Ở một góc độ khác trong lĩnh vực giáo dục, báo Lao động có bài.
Sự thật cay đắng sau đồng lương giáo viên.
Ghi nhận một thực tế hiện nay tại nhiều địa phương, giáo viên vẫn không thể sống bằng đồng lương của chính mình.
Theo đó, ghi nhận tại các tỉnh như Hà Tĩnh, Thanh Hóa.
Hàng trăm giáo viên vẫn phải ngậm ngùi và lo lắng.
Sau khi hàng chục năm cống hiến cho sự nghiệp trồng người.
Mức lương về hưu của họ chỉ nhận được 1,3 triệu đồng một người một tháng.
Theo ý kiến cho rằng trong khi chúng ta luôn khẳng định vai trò quan trọng của giáo viên.
thì tiền lương của đội ngũ chồng người lại không đủ đảm bảo đời sống.
Chính điều đó đã phần nào hạ thấp vị thế của nghề dạy học và vị thế của nhà giáo.
Đồng thời cũng ảnh hưởng đến chất lượng giáo dục hiện nay.
Xin được chuyển sang một vấn đề khác, đó là bài toán cân đối ngân sách.
Khi bội chi ngân sách luôn ở tình trạng cao, năm sau lại tăng hơn năm trước.
Ghi nhận của báo Kinh tế và Đô thị.
Theo số liệu từ Viện Chiến lược và Chính sách Tài chính, Bộ Tài chính.
Giai đoạn 2011-2016, tỷ lệ động viên vào ngân sách nhà nước giảm xuống 23% GDP.
So với giai đoạn 2006-2010, trước đó là 26% GDP.
Trong khi tỷ trọng chi ngân sách nhà nước so với GDP không thay đổi.
Chiếm gần 30% GDP. Điều này dẫn đến thâm hụt ngân sách và nợ công ngày càng cao.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng thừa nhận.
Nhu cầu chi ngân sách đang không ngừng tăng, vượt qua khả năng cân đối nguồn lực.
Dẫn đến cân đối ngân sách nhà nước khó khăn.
Câu hỏi đặt ra là làm thế nào để giảm chi, tăng thu và giải bài toán cân đối ngân sách?
Thế nhưng nhiều biện pháp giảm chi hiện nay, đặc biệt là giảm chi thường xuyên.
Chưa thực sự phát huy hiệu quả.
Chi tiết xin mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Ngừng cung cấp kết nối xe Grab, Uber dưới 9 chỗ mới tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm kiểm tra và xử lý các vi phạm khi tham gia giao thông vận tải hành khách của loại xe này.
Với ngọn lửa đam mê sưu tầm các hiện vật cổ.
Chàng trai đất Hội An đã tạo nên cho mình một không gian bảo tàng văn hóa xưa.
Với hàng trăm vật phẩm.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ có văn bản gửi các đơn vị cung cấp sử dụng phần mềm.
Như Grab, Uber tạm thời ngừng cung cấp kết nối thêm xe mới.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Một trong những nguyên nhân của tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng xảy ra liên tục.
Là do sự gia tăng đột biến của phương tiện xe hợp đồng dưới 9 chỗ kinh doanh vận tải hành khách.
Trước thực trạng này, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm sẽ cung cấp danh sách xe ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống.
Được cấp phép phù hiệu xe hợp đồng cho công an thành phố.
Việc làm này nhằm kiểm tra và xử lý các vi phạm khi tham gia giao thông vận tải, hành khách không đúng quy định.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, từ năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thu phí.
Không dừng tại 3 trạm thu phí BOT.
Xa lộ Hà Nội, cầu Phú Mỹ và An Sương, An Lạc.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các chủ đầu tư BOT.
Triển khai đầu tư hệ thống thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ điện tử không dừng tại ba vị trí trên.
Trước đó, trạm thu phí cao tốc Tp Hcm Dầu Giây đã áp dụng trạm thu phí không dừng.
Về kiến nghị di rời trạm thu phí BOT Cai Lậy.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng nếu di rời trạm, nhà nước sẽ phải mua lại dự án của nhà đầu tư.
Nhưng hiện nay ngân sách nhà nước hạn hẹp, không có tiền để làm việc này.
Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đang truy tìm chiếc xe ô tô gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong, một người bị thương trong một vụ tai nạn vừa xảy ra trên địa bàn.
Vào khoảng 22 giờ 30 phút ngày 23 tháng 9 tại km.
Cộng 500 quốc lộ 1 đoạn qua xã Hàm Kiệm, Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Anh Nguyễn Minh Quý sinh năm 1994, ngụ tại xã Thuận Quý.
Điều khiển xe máy 86B4 29935 chở bạn gái phía sau lưng.
Lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết.
Đến địa điểm trên thì bị một xe ô tô chạy cùng chiều tông phải.
Anh Quý tử vong tại chỗ, người ngồi sau chấn thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Xe ô tô liên quan tới vụ tai nạn sau đó đã bỏ chạy khỏi hiện trường.
Sáng ngày hôm qua tại công viên Lâm Viên, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức Ngày hội Thanh niên với Văn hóa Giao thông năm.
Thi tìm hiểu luật giao thông đường bộ, các huyện thành đoàn, đoàn trường đại học cao đẳng trên địa bàn Lâm Đồng.
Cũng đã đăng ký giao ước thi đua tham gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2017.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao 10 phần quà cho các học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn. Say rượu bia, thiếu quan sát.
Và tặng 300 mũ bảo hiểm cho đoàn viên thanh niên trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Gần 16.000 là số ô tô vi phạm trật tự an toàn giao thông bị từ chối đăng kiểm.
Nguyên nhân là do các xe này bị phạt nguội qua camera và bị cảnh sát giao thông lập biên bản.
Nhưng cố tình không nộp phạt.
Thưa quý vị và các bạn, với mong muốn bảo tồn văn hóa biểu trưng và đặc sắc trong mỹ thuật truyền thống của ông cha ta.
Hơn 10 năm nay, anh Lê Phước Tiến trú tại phường Minh An, thành phố Hội An đã lặng lẽ sưu tầm, phục chế văn hoa mỹ thuật.
Không những thế thì anh còn tham gia phục dựng nhiều công trình kiến trúc cổ.
Tại nhiều vùng đất ở Quảng Nam và các tỉnh thành phố khác nhau.
Với ngọn lửa đam mê sưu tầm các hiện vật cổ, đến nay thì anh Lê Phước Tiến đã tạo nên cho mình.
Một không gian bảo tàng văn hóa xưa với hàng trăm vật phẩm.
Và ngay bây giờ, xin mời quý vị và các bạn cùng về với phố hội để tham gia tìm hiểu không gian độc đáo này.
Vốn là truyền nhân đời thứ năm của gia đình theo nghề mộc điêu khắc.
Anh Lê Phước Tiến nhanh chóng tiếp xúc và tìm hiểu về hoa văn xưa.
Nhận thấy ngoài vẻ đẹp hình thức, từng đường nét hoa văn còn ẩn chứa nhiều giá trị văn hóa lịch sử.
Anh quyết tâm sưu tầm các sản phẩm.
Có họa tiết hoa văn làm chủ đạo.
Đối với những mẫu đã hư hỏng, anh tiến hành sao chép bằng bản vẽ.
Đến nay, trong cuốn sổ tay của mình, anh đã chép được hơn 500 mẫu hoa văn với nhiều phong cách khác nhau.
Cái hoa văn đó nó có từ trong cái nhà cổ thì của Quảng Nam của mình, xứ xứ Quảng á.
Những cái nhà mà rất là lâu năm, trên 150 năm.
Hòa Vang đã trải qua.
Rất là nhiều đời, rất là lịch sử của Việt Nam mình, của ông bà mình ngày xưa.
Thì mình muốn bảo tồn, mình giữ nó lại để không có cái lý do gì mình không có giữ gìn bảo tồn.
Để cho khách và mọi người để biết đến cái hoa ban của mình.
Giữa lòng phố cổ, làng nghề nam chân mỹ nghệ dân gian của anh.
là cơ sở dùng để tạo ra những hoa văn của mình
Duy nhất sở hữu các vật dụng trong kiến trúc nhà cổ có trang trí hoa văn được anh trưng bày.
Tại đây, du khách được chiêm ngưỡng nét đẹp tinh tế của từng bức tranh điêu khắc.
Khúc đòn tay bị gãy mục hay chiếc bình độc đáo đã có mặt cách đây hàng thế kỷ.
Từ kiến thức hội họa, kiến trúc, điêu khắc có được.
Anh Tiến bắt tay vào công việc phục dựng, tu sửa và bảo tồn hàng trăm ngôi nhà.
Trong quần thể kiến trúc nhà cổ ở Hội An. Cái công việc.
Mình làm để mà phục dựng nhà cổ nó cả một cái vấn đề chứ không phải là đơn giản.
Lúc mua về mình chọn ra những cây nào nó hư rồi bỏ ra.
Rồi cây nào mà nó còn giữ được á thì mình phục hồi lại.
Rồi mình xong qua một công đoạn nữa là xử lý cái mà mối mọt á, cái bảo quản.
Nó phải có một cái dào vật đi gì đó để mình giữ cho nó.
Cái gỗ nó có bị thấm nước, nó có bị hư.
Rồi xong cái là mình phải lắp ráp, lắp ráp, lắp ráp lên lại, dựng lên lại.
Rồi xong những cái hoa văn, cái chi tiết nào nó thiếu á thì làm thêm.
Ngoài việc áp dụng những am hiểu về hoa văn để tu sửa nhà cổ.
Anh Tiến còn tham gia vào thiết kế và thi công vách tường hoa văn.
Có diện tích hơn 1.500 m2 đặt tại khu resort Prime Garden, Hội An.
Đây là tác phẩm được tạo nên từ những cánh cửa sổ và các mẫu trang trí hoa văn.
Tái hiện cảnh sinh hoạt của làng quê Việt Nam.
Với sự sáng tạo mới mẻ trong cách thể hiện.
Vách tường dù mang đậm nét cổ xưa nhưng vẫn phù hợp với không gian mang phong cách châu Âu hiện đại.
Chính vì tâm huyết với cái nghề đi tìm nét hoa văn xưa.
Ngày qua ngày, anh Tiến luôn trăn trở trước guồng quay phát triển của các công trình kiến trúc.
Hiện đại khiến con người ta lãng quên dần giá trị của các hiện vật cổ.
Nói chung là đam mê muốn bảo tồn, mình muốn giữ gìn cái văn hóa truyền thống của mình, của ông bà mình ngày xưa. Đó.
Thì mình giữ cái nghề đó, nếu mà mình không đam mê mà không giữ gìn, lần lần nó sẽ, bây giờ là máy móc nhiều quá nó sẽ mất.

Anh đến với hoa văn cổ, giống như tự rảo bước tìm về những điều dung dị, chân chất nhất của bản thân.
Đối với anh, mỗi lần chạm vào từng nét hoa văn đều mang đến một cảm xúc khó tả và nguồn cảm hứng ấy sẽ không bao giờ vơi.
Và đến đây bản tin an ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân sáng nay cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại